Sự lên ngôi của kinh tế nền tảng số trong những năm gần đây đã và đang thúc đẩy những công cuộc cải cách thể chế thực chất tại Việt Nam.
Để đáp ứng tốc độ phát triển của công nghệ.
Đó là khẳng định của các chuyên gia trong buổi tọa đàm vai trò của kinh tế nền tảng số đối với tương lai kinh tế Việt Nam.
Do Viện Nghiên cứu Kinh tế và Chính sách tổ chức mới đây tại Hà Nội.
Dự tọa đàm, các đại biểu cũng nhấn mạnh, việc xây dựng thể chế điều hành kinh tế nền tảng là điều các quốc gia đang nỗ lực thực hiện.
Và Việt Nam cũng không nằm ngoài xu thế đó.
Các mô hình kinh doanh trên nền tảng số đang chiếm lĩnh và dần thay thế mô hình ống truyền thống.
Theo Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương, việc thực hiện cách mạng công nghiệp 4.0 ở cả ba mức thấp, trung và cao.
Có thể thúc đẩy tăng trưởng kinh tế tăng từ 28,5 đến 62,1 tỷ đô la, tương đương 7 đến 16% GDP đến năm 2020.
Mặc dù vậy, việc đánh giá tác động của kinh tế nền tảng số đến tăng trưởng không hề đơn giản.
Bởi vẫn tiềm ẩn nhiều thành phần kinh tế phi chính thức.
Kinh tế ngầm tại các nền tảng số. Các đại biểu cũng phân tích những tác động của kinh tế nền tảng số.
Vào thị trường tài chính tiền tệ và sự thay đổi về diện mạo, cách thức vận hành của thị trường này.